Thực hiện chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể về yêu cầu chủ đầu tư dự án BOT khẩn trương khắc phục mặt đường đoạn qua tỉnh Bình Định.
Ngay khi thời tiết thuận lợi, các nhà đầu tư đã triển khai sửa chữa, thi công liên tục 24 trên 24 giờ.
Đến nay, công tác sửa chữa hư hỏng mặt đường của cả hai dự án BOT đều đã hoàn thành.
Các chủ đầu tư đang tiếp tục thi công thảm lớp nhựa polymer dày 5 cm để tăng cường mặt đường nhằm đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến.
Trong 5 ngày qua, trạm thu phí BOT Bắc Bình Định đã tạm dừng thu phí theo quyết định của Tổng cục Đường bộ Việt Nam để nhà đầu tư khắc phục hư hỏng đường.
Dự án BOT này dài hơn 28 km, có tổng mức đầu tư 1.785 tỷ đồng, đưa vào sử dụng từ đầu năm 2016, sau đó phát sinh hư hỏng mặt đường liên tục phải dặm vá.
Vào đầu tháng 10 năm 2018, sau vài trận mưa đầu mùa, đoạn đường này xuất hiện nhiều hư hỏng gây mất an toàn giao thông, phải dừng thu phí.
Đến chiều ngày 2 tháng 11, việc sửa chữa hư hỏng mặt đường theo yêu cầu của Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã cơ bản hoàn thành.
đoạn đường này xuất hiện nhiều hư hỏng gây mất an toàn giao thông phải dừng thu phí
đoạn đường này xuất hiện nhiều hư hỏng gây mất an toàn giao thông phải dừng thu phí